Liên quan đến vụ cháy khiến 3 người thiệt mạng, một người bị thương xảy ra trên địa bàn phường Vĩnh Niệm.
Quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng vào sáng ngày hôm qua, Công an thành phố Hải Phòng vừa khởi tố vụ án hình sự.
Tội giết người và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thế Điểm để điều tra.
Vào khoảng 11 giờ trưa qua, Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo cháy tại nhà ông Nguyễn Thế Điểm.
Ở ngõ 98 Khúc Thừa Dụ thuộc tổ 10 phường Vĩnh Niệm.
Khi lực lượng phòng cháy chữa cháy có mặt tại hiện trường, đám cháy đã bùng phát toàn bộ căn nhà.
Còn ông Điểm đang nằm cách đám cháy khoảng 5 mét được đưa đi cấp cứu.
Khoảng 12 rưỡi đám cháy cơ bản được dập tắt.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chữa cháy xác định trong nhà có 3 thi thể đã cháy gần như toàn bộ.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, ông Điểm khai nhận.
Vào sáng sớm cùng ngày, do mâu thuẫn trong sinh hoạt nên giữa ông Điểm và một người phụ nữ cùng ngõ xảy ra cãi vã.
Sau đó ông này tiếp tục xô xát với vợ chồng hàng xóm khi hai người sang can ngăn.
Do bị cả ba người đánh nên ông Điểm đã dùng gậy gỗ đánh liên tiếp vào vùng đầu của cả ba.
Khiến ba người ngã gục xuống sân.
Thấy ba người nằm bất tỉnh trên sân, ông Điểm kéo họ vào trong nhà.
Rồi dùng xăng đốt để xóa dấu vết và che giấu hành vi phạm tội.